Chủ đề của Ngày nước thế giới năm nay là nước cho tất cả, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chủ đề này được đưa ra nhằm thể hiện cam kết trong chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững.
Tại Việt Nam, Chính phủ cũng đã phê duyệt chương trình quốc gia bảo đảm cấp nước an toàn giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020.
Với mục tiêu phấn đấu đến năm 2025, tỷ lệ dân cư được cấp nước sạch hợp vệ sinh đạt từ 95 đến 100%.
Để đạt được mục tiêu này thì tại nhiều địa phương, những công trình nước sạch cũng đã được đầu tư xây dựng.
Thế nhưng có một điều đáng tiếc là không phải công trình nào cũng có thể thực sự đem lại nguồn nước sinh hoạt bảo đảm cho người dân.
Là một tỉnh miền núi, việc cung cấp nước sạch cho nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn cũng là một vấn đề còn nan giải.
Chính vì thế những năm qua, để.
Cung cấp nước sạch hợp vệ sinh cho người dân ở một số thôn bản, tỉnh Bắc Kạn đã dành nguồn lực đáng kể để đầu tư xây dựng nhiều công trình nước sạch.
Đáng tiếc rằng bên cạnh một số công trình phát huy hiệu quả tốt thì vẫn tồn tại nhiều công trình bị xuống cấp, hư hỏng trong quá trình vận hành, thậm chí phải bỏ hoang.
Nhận được sự đầu tư nhưng hoạt động và quản lý kém hiệu quả là thực trạng của nhiều công trình cấp nước tại đây, gây nên sự lãng phí vô cùng lớn.
Được đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn.
Công trình nước sạch thôn Bản Vén, xã Đồn Phong, huyện Bạch Thông được thiết kế phục vụ cho gần 50 hộ dân ở đây.
Được đầu tư với số vốn lớn, thế nhưng mới chỉ được đi vào sử dụng vài năm, công trình này đã có dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng.
Hệ thống bể nước, đường ống dẫn nước đã bị nứt vỡ.
Mặc cho tình trạng này kéo dài nhiều năm nhưng cũng không có bất kỳ ai đến duy tu, bảo dưỡng.
Chính vì vậy, suốt từ năm 2009 đến nay.
Công trình này đã hoàn toàn không thể sử dụng.
Vậy là thời gian mà người dân được hưởng lợi từ công trình cấp nước này chỉ vỏn vẹn chưa đầy 6 năm.
Xã Đồn Phong có 10 thôn và hiện đã được đầu tư 11 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Nhưng đến nay có ba công trình tại Nà Đán, Bản Vén và Vằng Bó đã bị hư hỏng nặng, không phát huy tác dụng.
Số công trình còn lại, lượng nước cấp cho nhân dân cũng không ổn định.
Có thể thấy sự quản lý.
Lỏng lẻo của địa phương với các công trình cấp nước sẽ khiến xuất hiện ngày càng nhiều tình trạng công trình đắp chiếu như ở bản Vén.
Qua tìm hiểu của bà con nhân dân thì hiện nay là chủ yếu là cái công trình mà được đầu tư xây dựng bàn giao cho xã thì cũng chỉ là từ đường bể áp lực.
Đưa về đường xây bể chứa.
Còn qua thời gian sử dụng thì một số thì nó không có cái chưa lắp đồng hồ.
Đo đến đầu hộ, trụ vòi đến hộ, do vậy là người dùng ít cũng như người dùng nhiều.
Dẫn đến là bà con nó không tu sửa thường xuyên.
Vậy là cũng dẫn đến cái công trình xuống cấp.
Còn công trình cấp nước sạch tập trung tại xã Thanh Mai, huyện Chợ Mới.
Sau nhiều năm bị bỏ hoang thì đến nay công trình chỉ còn sót lại một số hạng mục.
Thực tế tại hiện trường cho thấy khó có thể hình dung ra.
Đây là công trình từng được đầu tư tiền tỷ.
Ngoài bể chứa nước này, gần như toàn bộ vòi dẫn của công trình đã bị hư hỏng và bị vùi lấp.
Được đưa vào sử dụng từ năm 2000.
Tuy nhiên, chỉ vài tháng sau đó, hệ thống hút nước gặp sự cố.
Và liền bị bỏ hoang suốt từ đó đến nay.
Sau khi công trình hư hỏng, không có nước để dùng.
Hàng chục năm nay, người dân khoan giếng để có nước sinh hoạt.
Bên cạnh yếu tố kỹ thuật thì chính việc quản lý.
Lỏng lẻo là nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Khi mới hoạt động, đơn vị quản lý cũng đã thành lập nhóm quản lý và vận hành.
Tuy nhiên, do số tiền thu được quá ít, không đủ trả lương.
Nên dần dần công trình rơi vào tình trạng cha chung không ai khóc.
Nước thì chỉ dùng được một thời gian thôi.
Xong thì nước giếng lúc thì bảo tại.
Giếng lúc thì tại đấy thì dân không biết.
Thì không có nước sinh hoạt thường xuyên.
Dân ở trong khu này thì dùng có làm dẫn nước về.
Thì làm bể, làm mua mất tiền.
Mua những cái đồng hồ ấy, đồng hồ về sử dụng được một thời gian thì không có nước.
Thì nhà nào nhà đấy thì tạo điều kiện thì khác.
Tự đi khoan thì bây giờ nhà nào cũng có rồi.
Từ năm 2005, 2006 đến bây giờ không có nước sạch dùng nữa.
Đây lại là hình ảnh công trình nước sạch ở xã Tân Sơn, huyện Chợ Mới.
Công trình này cấp nước sinh hoạt cho khoảng 160 hộ dân.
Ở hai thôn Khuổi Đen 1 và Khuổi Đen 2.
Do được đầu tư đã lâu.
Đến nay, số hộ sử dụng càng tăng nhanh khiến cho công trình không đủ nước cung cấp.
Cũng do thiếu nước nên rất nhiều hộ dân tự ý đục các vòi dẫn nước tràn lan.
Khiến cho công trình càng xuống cấp nhanh chóng.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Tân Sơn.
Hiện nay, kinh phí để quản lý quá ít nên hiệu quả chưa cao.
Hàng năm, các hộ dân nộp một ít tiền để trả cho những người làm công tác quản lý.
Nhưng số tiền thu được không đáng là bao.
Trong khi đó.
Xã cũng không có kinh phí để chi trả.
Hiện nay, cả xã Tân Sơn có 4 công trình nước sạch tập trung.
Nhưng tất cả đều xuống cấp và cũng trong tình trạng như công trình này.
Hiện tại cách quản lý cái bể nước là không phù hợp.
Vì căn bản là hiện tại vì không có tiền của nhà nước kia để cho người phục vụ.
Để người xem bể và coi bể đấy.
Là hiện tại do.
thì người ta cũng không có tiền
Thì người ta cũng không.
Cũng có trách nhiệm lắm.
Và thứ hai là hiện tại giờ cũng quá hỏng nhiều rồi.
Bên cạnh nguyên nhân lớn nhất là việc quản lý yếu kém.
Thì phần lớn những công trình không phát huy hiệu quả.
Bị bỏ hoang là do xây dựng theo kiểu cách không phù hợp.
Việc sử dụng chung với các bể tập trung tại các điểm dân cư.
Nhưng lại không có kinh phí bảo trì.
Khiến công trình nhanh chóng hư hỏng, xuống cấp.
Một số tổ quản lý không thu được phí phải ngừng hoạt động.
Mặt khác, do biến đổi khí hậu.
Là một số nguồn nước cạn kiệt.
Công trình cấp nước không hoạt động được đúng công suất thiết kế.
Các công trình nước tự chảy hình như là không phải bỏ không hoàn toàn.
Nhưng cực kỳ kém hiệu quả.
Bởi vì có thể là chỉ có một số ít hộ ở trên đầu nguồn vẫn sử dụng.
Nhưng còn ở dưới là mất, không được sử dụng.
Theo thống kê, toàn tỉnh Bắc Kạn hiện có hơn 600 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Trong đó có 10,91% số công trình hoạt động kém hiệu quả.
Số công trình không còn hoạt động.
Đi kèm với những con số này là rất nhiều các hộ dân vẫn chưa có nước sạch sinh hoạt để sử dụng.
Nước sạch cũng luôn là niềm khao khát.
Là nỗi mong mỏi của bà con trên vùng cao nguyên đá Đồng Văn.
Với độ cao khoảng 1.100 cho đến 1.600 mét so với mực nước biển.
Trải dài trên bốn huyện Mèo Vạc, Đồng Văn, Yên Minh và Quản Bạ với diện tích trên 2.300 km hai.
Đây cũng là 4 trên 6 huyện nghèo của Hà Giang.
Do địa hình bị chia cắt mạnh, chủ yếu là đá, nên nguồn nước dự trữ trong lòng đất vô cùng khan hiếm.
Khí hậu khắc nghiệt, nơi đây thường xuyên lâm vào tình trạng thiếu nước.
Nhất là vào mùa khô.
Cũng bởi thế mà cao nguyên đá còn được mệnh danh là xứ sở khát của tỉnh Hà Giang.
Người dân muốn có nước sinh hoạt đều phải đi rất xa tới những mó nước ngầm để gùi nước mang về.
Câu chuyện làm sao để xứ sở khát hết khát là nỗi trăn trở của nhà nước cũng như lãnh đạo tỉnh nhiều năm qua.
Chính từ mong muốn đó mà chiếc hồ cạn bằng bê tông có hình trái tim này đã được xây dựng vào năm 2000.
Trong hơn 16 năm qua.
Hồ với sức chứa 3.000 mét khối đã đóng góp không nhỏ cho đời sống của người dân xã Xà Phì.
Khi cung cấp nguồn nước sinh hoạt trong những tháng mùa khô.
Cũng từ chiếc hồ đầu tiên này mà chính quyền đã thấy được lời giải cho bài toán giữ nước.
Nên đã quyết định đầu tư cho tỉnh Hà Giang những chiếc hồ treo cung cấp nước cho người dân vào mùa khô.
Ngành nông nghiệp sẽ tham mưu cho tỉnh có một cái đề án, tức là đề án gọi là 19.
Cái quyết định nó.
Quyết định để phê duyệt đề án là đề án 1952.
Xây dựng 293 cái hồ trên 4 huyện vùng cao nơi đá.
Cho đến nay thì cũng mới làm được hơn 100 cái.
Khoảng 100, 101, 120 cái.
Với những cái làm được này thì hiện nay là hiệu quả rất tốt.
Tích nước tốt này.
Hai nữa là giao cho cộng đồng thôn bản quản lý hoặc là một số những cái thì tại xã quản lý rất hiệu quả.
Khắc phục phần lớn là nước ăn cho bà con và nước sinh hoạt cho bà con tại cái cụm dân cư.
Kể từ khi đề án 1952 được thực hiện.
Theo báo cáo.
Trong khoảng thời gian từ năm 2007 đến năm hai nghìn mười.
Tại bốn huyện đã xây dựng được 115 hồ treo có tổng dung tích chứa khoảng 406 m ba.
Cung cấp nguồn nước sinh hoạt hợp vệ sinh cho gần 24% dân số.
Tức là khoảng 70.000 người.
Trong giai đoạn từ năm 2017 đến năm hai nghìn mười tám.
Tỉnh Hà Giang tiếp tục được chính phủ đầu tư.
Để xây dựng các hồ treo.
Phấn đấu đến năm hai nghìn.
Có trên 95% dân số của bốn huyện cao nguyên đá.
Được sử dụng nguồn nước sinh hoạt hợp vệ sinh từ các hồ treo.
Với dung lượng bình quân là 40 lít một người trên một ngày đêm.
Xã Xà Phìn, huyện Đồng Văn được xây dựng 4 hồ treo.
Mỗi khi mùa khô đến.
Người dân lại rủ nhau ra những hồ treo này lấy nước về sinh hoạt.
Cũng như tranh thủ giặt rũ quần áo.
Nước từ hồ được bơm lên bể chứa.
Nên việc lấy nước trở nên dễ dàng, nhanh chóng hơn.
Giữ nước cũng là giữ gìn nguồn sống.
Nên những hồ treo trên núi được xây dựng hàng rào kiên cố.
Và được giao cho người dân trông coi giữ gìn.
Với những hồ đã có dấu hiệu xuống cấp.
Cũng cần được đầu tư tu bổ.
Để tránh tình trạng vì hư hỏng mà không còn tích chữ được nguồn nước.
Gây lãng phí tài nguyên.
Đối với cái hộ mà sang 2002.
Thì nguyện vọng của xã và bà con nhân dân.
Thì cũng mong muốn là được tu sửa lại.
Bởi vì cái hồ đấy là phục vụ.
Trực tiếp cho ba thôn.
Cho bốn thôn.
Thì là chúng tôi thì.
Chủ yếu là tích nước vào mùa khô cho bà con nhân dân.
Nhưng mà nếu cái hột đấy nó.
Từ 2014 đến giờ không chứa được nước.
Nên bà con rất khó khăn.
Đi xã khác để lấy nước.
Tôi rất là mong muốn để được tu sửa lại.
Để phục vụ cho bà con.
Cái thứ hai là.
Phục vụ cho nhà trường.
Và cái thứ ba là.
Phục vụ cấp ủy chính quyền địa phương ở đấy.
Chúng tôi là ủy ban đặt luôn ở đấy.
Thì chúng tôi cũng không có nước.
Hàng năm thì chúng tôi cũng đi mua nước.
Thì cũng tốn rất là nhiều tiền.
Từ những câu chuyện về việc đưa nước sạch về với bà con.
Tại những vùng khó khăn.
Có thể thấy để nước sạch thực sự đến được với mọi người dân.
Vẫn còn là một chặng đường dài.
Với rất nhiều vấn đề cần điều chỉnh.
Không chỉ dừng lại ở việc xây dựng công trình.
Mà cần nâng cao quản lý.
Của chính quyền sở tại.
Nâng cao nhận thức của bà con nhân dân.
Thì các công trình cấp nước.
Mới có thể phát huy được hết hiệu năng.
Thực sự mang lại nguồn nước sạch đến với mỗi người dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Nguồn nước sinh hoạt được đến với ít nhất 95% người dân.
vào năm hai nghìn hai mươi năm
Không phải là một mục tiêu dễ dàng.
Nhưng hy vọng với sự đầu tư của chính phủ.
Đồng thời nâng cao công tác quản lý của địa phương.
Cũng như nhận thức của nhân dân.
Thì nước ta sẽ sớm hoàn thành được mục tiêu này.
Ô nhiễm rác thải đang là vấn đề gây nhức nhối.
Tại nhiều điểm tham quan du lịch.
Mà nguyên nhân chủ yếu vẫn đến từ ý thức của người dân.
Những thắng cảnh hoang sơ thu hút rất nhiều du khách.
Nhưng mỗi bước chân du khách đi qua.
Nơi ấy lại có thêm rác thải.
Và biến khung cảnh ấy trở nên xấu xí đi.
Thực trạng đáng buồn đó cũng đang diễn ra.
Tại một số điểm du lịch của thành phố.
Đà Nẵng. Làm nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Nhưng thu gom rác cũng lại là công việc thường ngày.
Của anh Công và các nhân viên đội trật tự du lịch.
Trên bán đảo Sơn Trà.
Dù có thùng rác như thế này.
Nhưng không ít du khách vẫn tiện tay quăng rác.
Ở bất cứ đâu, thậm chí trên cả vách đá.
Hoặc trong bụi rậm.
Du khách hay vứt vô vách đá.
Làm anh em đi thu dọn cũng rất là khó khăn.
Cũng mong là du khách ăn uống giữ vệ sinh giùm.
Để anh em đỡ vất vả.
Điểm du lịch này cũng là một trong những nơi.
Rất được du khách yêu thích.
Khi đến bán đảo Sơn Trà.
Để ngắm cảnh và chụp những bức ảnh đẹp.
Tuy nhiên, cũng chính vì vậy mà khu vực này.
Hiện có rất nhiều rác bị vứt một cách bừa bãi.
Bán đảo Sơn Trà có diện tích hơn.

Được xem là lá phổi xanh của thành phố Đà Nẵng. Tuy nhiên, những vòi.
Chai nước, hộp xốp, túi ni lông này vô tình trở thành những điểm nhấn xấu xí cho cảnh quan môi.
bán đảo sơn trà có diện tích hơn bốn m hai
bán đảo sơn trà có diện tích hơn bốn m hai

Và nguy cơ ô nhiễm môi trường bởi thói quen xả rác bừa bãi của một.
Bộ phận du khách. Một số khu vực đã lắp camera để đảm bảo an.
Trật tự vệ sinh môi trường. Tuy.
cho cảnh quan môi trường nơi đây
Du khách, góp phần gìn giữ vẻ đẹp vốn có.

với những rác thải túi ni lông đồ ăn thừa như vậy
với những rác thải túi ni lông đồ ăn thừa như vậy
nhiều điểm đến khác tại đà nẵng như đèo hải vân
và các khu vực gành đá bãi biển
Trường giữ gìn vệ sinh cho các em nhỏ là điều mà nhiều gia đình và các tổ chức, hội nhóm.
Đang ngày càng chú trọng. Trên tinh thần đó thì trong.

Với hình thức vượt qua thử thách về.
Kiến thức và hoạt động liên quan đến môi trường. Hoạt động.

Mà còn khiến cho các em được trải.
Nghiệm quãng thời gian vui chơi tập thể. Đây cũng là nội.
của những tháng cảnh thiên nhiên
Green Warrior, chiến binh xanh.
Green Warrior Chiến binh xanh là cuộc thi do Dreamland Eco English phối hợp cùng với các nhóm, cá nhân hoạt động trong lĩnh vực nâng cao nhận thức và hành động bảo vệ môi trường ở Hà Nội tổ chức lần thứ nhất.
Không chỉ là sân chơi rèn luyện về tiếng Anh, khả năng phối hợp làm việc nhóm, mà hoạt động này còn giúp thay đổi từ nhận thức cho tới hành động của thế hệ trẻ.
Tham gia cuộc đua này, các em sẽ làm những điều mà có thể trước đây hoàn toàn chưa được trải nghiệm.
Và điều chúng tôi muốn mang tới đây là thông điệp chúng ta phải quan tâm tới môi trường và dạy cho thế hệ trẻ rằng bảo vệ môi trường không phải là điều nhàm chán mà đôi khi rất vui vẻ và có thể tận dụng lại được phế thải nếu chúng ta có ý tưởng và chia sẻ những kinh nghiệm đó.
Cuộc đua này sẽ giúp các em biết tận dụng và phân bổ sức mạnh của từng cá nhân.
chúng ta cùng hy vọng thế hệ trẻ này sẽ có thể tạo ra những kinh nghiệm tốt hơn
Sẽ làm cho cuộc sống xanh hơn.
Điều kiện của cuộc thi Green Warrior Chiến binh xanh là các bạn trẻ bắt buộc phải nói tiếng Anh trong toàn bộ cuộc thi, cũng như phải làm việc theo đội nhóm.
Để chiến thắng, các đội thi sẽ tranh tài bằng việc thực hiện nhiệm vụ tại 7 điểm ở Hoàng Thành và xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Trong đó, đáng chú ý nhất là thử thách gói các bánh xà phòng tái chế thành những món quà và viết những thông điệp về bảo vệ môi trường lên những món quà đó.
Món quà này sẽ theo các đội.
Chơi đến cuối cuộc đua, sau đó sẽ được tặng lại cho các em nhỏ ở vùng cao.
Có thể thấy mỗi thử thách dành cho các em đều hướng tới nâng cao nhận thức, hướng dẫn thực hành về bảo vệ môi trường.
Bọn con đã qua 4 điểm checkpoint rồi và cảm nhận của con là có những điểm khó và có những điểm dễ.
Ví dụ như là cái điểm của bọn con hiện tại thì đang là khá là khó và mọi người đang cần phải tìm những cái người nước ngoài để làm nhiệm vụ cùng.
Để tăng khả năng giao tiếp tiếng Anh của bọn con.
Có những nhiệm vụ trước là bọn con phải làm teamwork về các hoạt động như là bọn con cần phải hiểu nhau với cả cần phải giao tiếp bằng body language nhiều sẽ giúp bọn con trong việc nói tiếng Anh thông thạo hơn.
Con nghĩ là bảo vệ môi trường thực ra là không khó.
Chỉ đơn giản là mọi người không vứt rác xuống dưới sông hay vứt rác tùy tiện ra đường nữa thôi.
và đồng thời thì bọn con sẽ có thể tìm được những người nước ngoài để làm nhiệm vụ
Con nghĩ là con có thể bảo vệ môi trường bằng cách trồng có lẽ là nhiều cây hơn.
Cái cách này hơi là bình thường một tí nhưng mà con nghĩ như thế thì cũng rất là tốt cho môi trường.
Trong tương lai, sự phát triển đất nước phụ thuộc vào hành động của thế hệ trẻ.
Nếu nhận thức của các em được xây dựng ngay từ hôm nay và có những hoạt động cụ thể thì Việt Nam mới có thể phát triển được theo chiều hướng bền vững.
Quý vị thân mến, hình ảnh vừa rồi của các em nhỏ trong cuộc thi Chiến binh xanh cũng đã khép lại thời lượng của chương trình tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.